Cũng tại Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Đình Cuông, 34 tuổi, trú xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó khoảng 14 giờ chiều ngày 4 tháng 11, Nguyễn Đình Khuôn lái xe tải ben biển số 75C 02561 chở đá chạy trên đường Sóc Ba Buôn hướng từ quốc lộ 1 đi ấp 2 xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc để giao cho khách hàng.
Khi đến khúc cua thuộc tổ 19 ấp 2 xã Xuân Hòa, Cuông lấn làng qua phần đường ngược lại tông trực diện vào xe máy biển số 60V9 9300 do anh Nguyễn Văn Hà, 28 tuổi, quê tỉnh Ninh Thuận cầm lái chở theo ba người khác.
Cú va chạm mạnh khiến anh Hà và hai người ngồi sau gồm Thạch Hải, 22 tuổi, Kim Lâm Trường, 21 tuổi tử vong tại chỗ.
Riêng anh Nguyễn Lâm Sang, 33 tuổi bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu, hiện đã qua cơn nguy kịch.